Duy Tuấn, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh. Hai ông Nguyễn Phú Hùng và Đinh Huy Hùng đều giữ chức vụ Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Ninh Bình đã thụ lý dựa trên kiến nghị khởi tố với nội dung Tổng cục Quản lý Thị trường kiến nghị khởi tố đối với hành vi có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, giả mạo trong công tác của công chức thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình trong quá trình kiểm tra, khám, tạm giữ, xác minh, trả lại hàng hóa và đề nghị xử lý vi phạm hành chính đối với một cơ sở kinh doanh trên địa bàn xã Gia Trung, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Cũng trong ngày 25 tháng 2, đội quản lý thị trường số 13, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội đã kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghệ kỹ thuật TNT.
Tại địa chỉ số 5 lô A2, khu đô thị mới Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ 5.000 bộ kit test nhanh COVID-19 do nước ngoài sản xuất, 600 máy đo nồng độ oxy trong máu.
Theo ước tính, lô hàng có trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng có xuất trình đầy đủ hóa đơn chứng từ, tuy nhiên thì trên sản phẩm không có đầy đủ nhãn phụ theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Ba kg ketamin là số lượng ma túy tổng hợp mà công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang và thu giữ kịp thời của một tài xế taxi trên đường vận chuyển qua địa bàn.
Với quyết tâm không để ma túy thẩm lậu vào địa bàn thành phố.
Cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố đã vượt qua nhiều khó khăn để lập nên thành tích, bảo vệ người dân trước hệ lụy khôn lường của ma túy.
Từ trước Tết Nguyên đán, thông tin về đường dây chuyên mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua địa bàn Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và lên phương án đấu tranh.
Trong các ngày Tết, các trinh sát vẫn âm thầm theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Ngày Tết, các đối tượng ma túy càng tăng cường hoạt động.
Nhưng tất cả đều nằm trong tầm ngắm của cơ quan công an. Về nguồn ma túy này thì xác định ban đầu là nguồn ma túy của những đối tượng ở ngoài Bắc Trung Bộ vận chuyển vào qua đường xe khách, xe đồ. Vào lúc 17 giờ 2 phút ngày 19 tháng 2 thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát ma túy phối hợp với các đội khác và đã bắt quả tang đối tượng, thu giữ ngay tang vật là.
Đối tượng được xác định là Lê Văn La, chú tại phường Thanh Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vốn làm tài xế taxi nên La quen biết với nhiều thanh niên của giới ăn chơi.
Trong số đó có người đã chủ động liên hệ, thuê La tham gia vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng trở lên, tùy vào số lượng chuyển hàng.
Mặc dù biết là phạm pháp, nhưng La vẫn đồng ý liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Đến thời điểm trên.
Thì bị công an thành phố phát hiện thu giữ 3 kg ketamin. Là số lượng ma túy loại ketamin cũng là lớn.
Từ trước nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bắt giữ, đó cũng là một phần góp phần ngăn chặn cái việc ma túy thẩm lậu vào cái địa bàn Đà Nẵng.
Riêng và cả cái tỉnh Quảng Nam hoặc cái tỉnh Nam miền Trung nói riêng. Thì đây là một cái thành tích lớn sau Tết, cũng là một cái thể hiện cái tinh thần quyết tâm của cái lực lượng cán bộ chiến sĩ lực lượng ma túy.
Phát hiện ma túy đã khó, bắt quả tang hành vi của đối tượng càng khó khăn hơn.
Chiến công đầu năm của công an thành phố Đà Nẵng với 3 kg ketamin bị thu giữ, giá trị gần 2 tỷ đồng.
Càng tỏ rõ quyết tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ, không để ma túy thẩm lậu và phá hoại hạnh phúc bình yên của mỗi gia đình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và.
Tạm giam đối với Nguyễn Minh Dương, trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 18 tháng 2.
Nguyễn Minh Dương đột nhập vào một nhà trọ trên địa bàn khóm 5 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Và lấy trộm một điện thoại iPhone 12 và một túi sách.
Khi chưa kịp đem số tài sản này đi bán, Nguyễn Minh Dương bị tổ tuần tra của công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Được biết, Nguyễn Minh Dương là đối tượng từng có nhiều tiền án về các tội trộm cắp tài sản.
Mua bán trái phép chất ma túy và vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Vừ A Cao, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Tăng Khánh Hoàn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỗ Đoạn, xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Chu Văn Dương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 2 ngày tới, khối khí lạnh ở Bắc Bộ tiếp tục suy yếu và di chuyển xa hơn ra phía đông.
Đáng lưu ý là hiện tượng sương mù sẽ gia tăng hơn trong thời điểm đêm.
Sáng khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp, nhất là ở khu vực vùng núi phía Bắc và ven biển.
Nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ tiếp tục tăng thêm từ 1 đến 2 độ mỗi ngày, cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ.
Và sẽ không có nhiều biến động trong 3 ngày tới. Cảm giác rét sẽ tiếp tục thuyên giảm.
Phía Tây Bắc Bộ trời sẽ quang mây hơn khu vực phía Đông.
Quý vị cần lưu ý hiện tượng sương mù sẽ gia tăng hơn trong thời điểm đêm và sáng.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp, nhất là khu vực vùng núi.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ sẽ tăng dần.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần từ 1 đến 2 độ trong các ngày tiếp theo.
Đối với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Vẫn còn có mưa, mưa rào rải rác ở Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Sau đó mưa giảm, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi về đêm và sáng.
Còn trong ngày trời tạnh giáo, nhiều nơi có nắng.
Nhiệt độ ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai là 20 hai mươi ba độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ lên mức 22 hai mươi năm độ trong 2 ngày sau đó.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận ít mưa hơn.
Nhiệt độ cũng tăng trở lại nhưng không vượt quá 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chủ yếu duy trì thời tiết không mưa.
Ngày trời nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến vào khoảng 27 ba mươi độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần 1 hai độ trong 2 ngày sau đó.
Lưu ý về đêm và sáng trời vẫn rét nhẹ.
Trong khi đó thì tại khu vực Nam Bộ duy trì thời tiết ban ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 cập nhật ngày hôm nay.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác.